Sau 2 năm đắp chiếu trở thành bãi đất bỏ hoang, cho đến nay công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội được đầu tư gần 300 tỷ đồng đã chính thức đi vào hoạt động.
Công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính được xây dựng trên khu đất rộng 13,2 hectare thuộc phường.
Nhân Chính, quận Thanh Xuân và một phần phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy. Được biết.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân làm chủ đầu tư công trình với tổng mức đầu tư khoảng gần 300 tỷ đồng.
Công viên đã chính thức mở cửa phục vụ người dân miễn phí từ ngày 10 tháng 9 vừa qua.
Và trong những ngày đầu tiên mở cửa đã thu hút nhiều người dân đến tập thể dục, vui chơi sinh hoạt.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên vào ngày 13 tháng 9, tại một số điểm trong công viên.
Nhiều hạng mục thi công vẫn còn chưa được hoàn tất, lòng hồ công viên được bơm nước vào vẫn còn.
Trong tình trạng ô nhiễm cần phải được cải tạo hoàn thiện nốt.
Công viên này rất là đẹp, nó đáp ứng được cái nhu cầu của người dân ở khu vực quận Thanh Xuân.
Về đề xuất thì tôi thấy là chúng tôi đi dạo chiều nay thì thấy là còn thiếu một số thứ.
Thứ nhất là cái nhà vệ sinh công cộng.
Thì ở đây chưa thấy có cái nhà vệ sinh công cộng nào.
Thì đề nghị với quận, thành phố là nên có một số các nhà vệ sinh công cộng.
Có thể là cố định hoặc là di động thì cũng được.
Thứ hai là một số cái ghế đá để bà con người ta đi bộ.
Nếu mà có mỏi thì có chỗ để ngồi để nghỉ.
Công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính nằm gần khoảng 19 tòa trung cư tái định cư.
Vì vậy khi đi vào hoạt động đã giúp cải thiện đáng kể điều kiện sống.
Trở thành điểm vui chơi sinh hoạt cộng đồng lớn cho người dân nơi đây.